Chơi ngập lênh láng nên cho các con lên chỗ đệm bật bông để chơi. Lúc này vợ anh đứng ở cửa, còn anh ngồi đối diện đó để trông các con chơi. Anh G cho biết khi đó anh thấy chiếc cột sắt nghiêng nên lao tới để đỡ con nhưng không kịp, tường nhà đổ sập, tôi không còn nhìn thấy các con đâu. Trước mặt anh chỉ toàn đất và gạch ngổn ngang. Trước đó 22 giờ 20 phút ngày 12 tháng 5, lực lượng chức năng tại xã Ba Trại nhận được tin báo của người dân về việc.
Tại nhà ông TVA sinh năm 1984, có hộ khẩu thường trú tại thôn 5, xã Thuần Mỹ, huyện Ba Vì.
Hiện tại ở thôn 6 xã Ba Trại xảy ra vụ sạt lở đất, tường bao khiến ba cháu nhỏ đang chơi trong nhà bị đất đá vùi lấp.
Đến khoảng 22 giờ 45 phút, lực lượng cứu hộ đưa được hai cháu là LTT sinh năm 2021 và LKN sinh năm 2021.
Cùng chú tại thôn Cẩm An, xã Cẩm Lĩnh, huyện Ba Vì.
Hà Nội ra khỏi hiện trường.
Đến khoảng 23 giờ 20 phút, lực lượng chức năng tiếp tục đưa được cháu TTAG sinh năm 2019, con của anh TVA, ra khỏi hiện trường.
Tuy nhiên các cháu đều đã tử vong.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân xã Ba Trại cho biết, nguyên nhân ban đầu được xác định do mưa lớn, lượng nước dồn về phần tường nhà.
Không có rãnh thoát nước khiến bức tường đổ vào phía trong.
Liên quan đến vụ việc, chiều ngày 13 tháng 5 vừa qua, Phó Chủ tịch Thường trực.
Ủy ban nhân dân thành phố.
Hà Nội Lê Hồng Sơn dẫn đầu đoàn công tác của thành phố đến thăm hỏi.
Chia buồn với gia đình ba cháu bé tử vong trong vụ đổ tường tại xã Ba Trại, huyện Ba Vì.
Báo cáo Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Lê Hồng Sơn.
Chủ tịch UBND huyện Ba Vì Đỗ Mạnh Hưng cho biết.
Ngay trong đêm xảy ra sự cố, huyện Ba Vì đã huy động lực lượng, phương tiện tìm kiếm.
Và đưa thi thể các cháu về gia đình để lo hậu sự, xử lý khu vực xảy ra sự cố để đề phòng nguy cơ sạt lở đất.
Bên cạnh đó, huyện Ba Vì đã tổ chức các đoàn đến thăm hỏi, chia buồn, hỗ trợ gia đình có nạn nhân tử vong.
Thăm hỏi chia sẻ với gia đình các nạn nhân, ông Sơn đề nghị các cấp chính quyền địa phương tiếp tục thăm hỏi.
Động viên, hỗ trợ các gia đình sớm vượt qua mất mát, ổn định đời sống.
Đặc biệt, Phó Chủ tịch Thường trực Ubnd thành phố chỉ đạo các cấp các ngành tiếp tục làm rõ nguyên nhân gây ra sự cố đổ tường.
làm chết ba cháu nhỏ, rà soát các vị trí có nguy cơ sạt lở để có biện pháp phòng ngừa gia cố.
Không để xảy ra thiệt hại đáng tiếc về người và tài sản.
Đồng thời xây dựng phương án phòng ngừa, ứng phó, khắc phục hậu quả sự cố thiên tai theo phương châm 4 tại chỗ.
Về trách nhiệm của địa phương liên quan đến quản lý, hoạt động của khu vui chơi.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Ba Vì cho biết đang yêu cầu lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Ba Trại báo cáo lại vì có thông tin đây là khu vui chơi không phép.
Vị lãnh đạo cho biết chúng tôi đang đợi báo cáo lại của xã và tập hợp thông tin điều tra để xem xét trách nhiệm liên quan đến vụ việc trên.
Chiều ngày 13 tháng 5, khu vực xảy ra vụ việc đã được lực lượng chức năng quay lại, đồng thời cử cán bộ đảm bảo xung quanh hiện trường.
Theo điều tra ban đầu, bờ tường bị sập có kết cấu hai loại gạch, gạch nung và gạch xi măng được xây nối với nhau.
Những lớp gạch đã cũ, ẩm ướt và đã bị phá tung sau trận mưa lớn tối trước đó.
Nhớ lại vụ sập tường ở thôn 6 xã Ba Trại, huyện Ba Vì, Hà Nội khiến ba cháu nhỏ tử vong.
Nhiều người dân nơi đây vẫn chưa hết bàng hoàng.
Chỉ tay về phía hiện trường vụ việc, ông Bùi Văn Tiến, trú tại thôn 6 xã Ba Trại, nhà đối diện hiện trường cho biết.
Trận mưa đêm qua là trận mưa lớn và gây hậu quả lớn đối với địa bàn xã Ba Trại.
Nhớ về thời điểm xảy ra vụ việc, ông Tiến kể khoảng 21 giờ 30 phút.
Tối 12 tháng 5, khi mọi người chuẩn bị đi ngủ thì nghe tiếng rầm.
Khi đó trời mưa lớn nên không nghĩ là tường sập.
Ông Tiến kể lại nghe thấy tiếng hô hoán cấp cứu có người chết.
Ngay lập tức ông cùng với một số người dân chạy đến ứng cứu.
Lúc đó trời mưa như trút nước, mọi người đến cầm cuốc xẻng rồi cố gắng đào bới cứu các cháu.
Đến khoảng 22 giờ đưa được các cháu ra nhưng đã tử vong cả.
Là người tham gia vào quá trình tìm kiếm, ông Đoàn Văn Bung cho biết.
Ba cháu bé tử vong có hai cháu bé trú tại xã Cẩm Lĩnh, cháu còn lại là con ruột của chủ khu vui chơi.
Ngoài ba cháu nhỏ tử vong còn có một cháu bé bị thương.
Ông Bung vẫn chưa hết bàng hoàng cho biết, kinh hoàng, đau xót quá.
Từ trước đến nay ở ba trại này chưa từng có vụ việc xót xa như thế này.
Khi đưa các cháu ra khỏi đống đổ nát, mọi người lấy nước tắm cho các cháu mà ai cũng chảy nước mắt.
Bà con cả làng ai cũng một chân một tay cố gắng đào bới nhanh để mong cứu được đứa nào hay đứa ấy.
Nhưng cuối cùng các cháu đều không qua khỏi.
Theo ông Tiến, căn nhà này anh Trần Văn Việt thuê lại của người dân để xây dựng khu vui chơi.
Thời điểm xảy ra vụ việc do mưa lớn, máng nước mưa chảy từ mái xuống dội thẳng vào tường.
Lại không có chỗ thoát nên khiến bức tường đổ sập và xảy ra sự việc đau lòng trên.
Tại hiện trường cũng còn sót lại đôi dép của bé gái được cho là của một nạn nhân trong vụ việc.
Khiến những người nhìn thấy đều ám ảnh xót xa.
Tại đây cũng còn lượng lớn đất đá gạch vỡ chưa được dọn đi.
Thưa quý vị, vụ tai nạn xảy ra bất ngờ cướp đi sinh mạng của ba cháu nhỏ là điều không ai mong muốn.
Một lần nữa chúng tôi xin chia buồn với gia đình các nạn nhân xấu số.
Tuy nhiên, đây cũng là một lời cảnh tỉnh cho những gia đình có con nhỏ.
Cần lựa chọn những điểm vui chơi uy tín, đảm bảo an toàn để tránh những tai nạn hy hữu có thể xảy ra.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Đến đây thời lượng của video cũng đã hết.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.